Theo Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng thì trong thời gian qua, phần lớn các chủ nhà trọ đều tự nguyện miễn giảm tiền thuê nhà cho công nhân lao động nhằm chia sẻ khó khăn trong tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đà Nẵng hiện có trên 3.600 phòng trọ tại 49 tổ tự quản với khoảng gần 7.000 công nhân lao động. Do dịch bệnh COVID-19 gây ảnh hưởng nặng nề đến đời sống kinh tế người lao động thuê trọ.
Hơn 90% chủ nhà trọ tại các tổ công nhân tự quản ở Đà Nẵng đã chủ động miễn giảm tiền thuê nhà từ 30% tới 70% tiền phòng mỗi tháng, tương ứng giảm từ 100.000 đến 300.000 đồng một tháng cho người lao động.
Để chăm lo thiết thực cho đoàn viên, người lao động, Liên đoàn Lao động thành phố Đà Nẵng còn đẩy mạnh tuyên truyền, đồng thời trao hàng chục nghìn khẩu trang miễn phí, hỗ trợ gần 650 triệu đồng cho lao động mất việc trong lĩnh vực giáo dục, du lịch.
Phun thuốc khử trùng, phát tặng 4.100 bình rửa tay diệt khuẩn cho người lao động ở các tổ công nhân tự quản khu nhà trọ.